Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo triển khai nghiêm túc, hiệu quả các chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước về bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, nhất là đảm bảo an ninh trật tự Tết Giáp Thìn, cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Trong đó đã điều tra khám phá hơn 3.700 vụ án về trật tự xã hội, bắt xử lý 8.075 đối tượng, đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án thuộc Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo.
Đối với tội phạm ma túy, phát hiện 2.374 vụ, 3.934 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ 15,31 kg heroin, 234,93 kg và 247.227 viên ma túy tổng hợp, 28,97 kg cần sa.
Bộ Công an đã tập trung nâng cấp hoàn thiện chức năng cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Trong tháng tiếp nhận 7.334.256 hồ sơ trực tuyến, đạt tỷ lệ 93.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích, chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Bộ trưởng cho biết, lực lượng công an đã quyết liệt triển khai toàn diện các mặt công tác, thực hiện cùng lúc 5 cao điểm lớn về phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Thu hồi vũ khí công cụ hỗ trợ, đảm bảo an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, phòng ngừa đấu tranh các loại tội phạm.
Qua đó đã thực hiện được mục tiêu cao nhất là đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự xã hội, phục vụ cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh 9 kết quả nổi bật mà lực lượng công an đã thực hiện trong thời gian qua.
Như chủ động tham mưu với Đảng các chính sách để đảm bảo giữ vững an ninh quốc gia, độc lập chủ quyền.
Nhiều đơn vị địa phương đã đạt chiến công xuất sắc, 100% vụ án đặc biệt nghiêm trọng được điều tra khám phá.
Tiếp tục đi đầu trong thực hiện đề án 06, dũng cảm cứu được 70 người trong các đám cháy.
Trong đó có nhiều vụ cứu người trong điều kiện hết sức ngặt nghèo, nguy hiểm, tìm được nhiều người mất tích.
Công tác đảm bảo an toàn giao thông được tăng cường, được người dân đánh giá cao.
Nhiều đơn vị địa phương nêu cao tinh thần trách nhiệm, hỗ trợ cộng đồng hiệu quả.
Nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ giúp đỡ nhân dân, các cháu có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em không nơi nương tựa.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ đạo 06 của Chính phủ.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các đề án, dự án, tập trung thực hiện các công tác trọng tâm.
Nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản, đảm bảo an ninh các địa bàn chiến lược, tăng cường quản lý nhập cảnh.
Quá cảnh, cư trú, triển khai các biện pháp thực hiện kéo giảm tội phạm hình sự, phòng chống ma túy.
Tập trung các phương án phòng cháy, chữa cháy, nhất là các lễ hội, có phương án đảm bảo an toàn cho người dân.
Tiếp tục duy trì xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Có quy chế xử lý nghiêm công chức, viên chức, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường quản lý cơ sở giam giữ, tăng cường đảm bảo an ninh, an toàn trại giam.
trên sự quyết trung ương đảng thứ trưởng thường trực bộ ngoại giao cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ hai bộ
Gặp mặt có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Minh Vũ, Ủy viên.
Dự khuyết Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị nghiệp vụ hai bộ. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng các đồng chí trưởng cơ quan đại diện vừa được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao nhiệm vụ đại diện cho Việt Nam tại nước ngoài.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ giữa Bộ Ngoại giao với Bộ Công an nói chung.
Giữa các cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam ở nước ngoài với các đơn vị thuộc Bộ Công an nói riêng.
Trong việc triển khai các nhiệm vụ công tác đối ngoại thời gian qua.
Khẳng định Bộ Công an luôn coi công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, Bộ Công an xác định công tác đối ngoại của lực lượng công an nhân dân.
Là bộ phận cấu thành quan trọng của mặt trận ngoại giao nhà nước Việt Nam.
Triển khai và thực hiện các nhiệm vụ đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Theo định hướng chủ động và tích cực hội nhập quốc tế với phương châm triển khai đồng bộ và toàn diện.
Các hoạt động đối ngoại trên các lĩnh vực mà Đại hội 13 của Đảng đã đề ra.
Để tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đồng chí trưởng cơ quan đại diện.
Tiếp tục quán triệt sâu sắc quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng, Nhà nước về đối ngoại nói chung.
Đối ngoại trong lĩnh vực chính trị, an ninh nói riêng, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia dân tộc, vận dụng sáng tạo trường phái ngoại giao cây tre trong quan hệ với các đối tác.
Thay mặt Bộ Ngoại giao và các đồng chí trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài.
Thứ trưởng Thường trực Nguyễn Minh Vũ trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Và các đơn vị của Bộ Công an đã dành nhiều tình cảm, sự quan tâm, giúp đỡ Bộ Ngoại giao hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Khẳng định công tác phối hợp, trao đổi thông tin giữa hai bộ thời gian qua rất kịp thời và đạt hiệu quả rất cao.
Sáng nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác cũng đã thăm và làm việc với Công an quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội, đồng chí Thứ trưởng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao công an quận luôn chủ động, nỗ lực trong thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Thực hiện đạt và vượt các mục tiêu yêu cầu đề ra trong cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 để nhân dân vui xuân đón Tết bình yên, an lành, hạnh phúc.
Trong năm 2023 và những tháng đầu năm 2024, Công an quận Hoàng Mai đã triển khai thực hiện hiệu quả nhiều chủ trương kế hoạch về bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Quyết liệt triển khai kiềm chế gia tăng, kéo giảm tội phạm. Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt tỷ lệ cao 84%, án đặc biệt nghiêm trọng, rất nghiêm trọng đạt tỷ lệ 92.
Đối với những nhiệm vụ cần tập trung thực hiện trong thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị ngay từ đầu năm, Công an quận Hoàng Mai phải bám sát các nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng về nhiệm vụ công tác năm 2024, nghị quyết của Đảng ủy Công an thành phố về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an thủ đô năm 2024.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, nêu cao vai trò.
Gương mẫu đi đầu của cấp ủy, người đứng đầu đơn vị.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh, Công an quận Hoàng Mai cần tập trung thực hiện tốt chức năng tham mưu, nhất là tham mưu chiến lược, tham mưu đúng, trúng và kịp thời.
Chức năng quản lý nhà nước về an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm và đổi mới trong công tác vận động quân chúng, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng nay, gần 4.500 thanh niên của thủ đô Hà Nội lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự và tham gia nghĩa vụ.
Công an Nhân dân, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã dự lễ giao nhận quân năm 2000.
Tại địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, trực tiếp gặp gỡ, động viên các tân binh nhập ngũ và công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm 2024, nguồn tuyển của công an các đơn vị địa phương đạt khoảng 103% so với chỉ tiêu được giao, đảm bảo số lượng chất lượng nâng cao hơn.
so với năm hai nghìn hai mươi bốn
Hà Nội là một trong những địa phương có tỷ lệ công dân có trình độ đại học cao đẳng và là đảng viên thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân cao nhất cả nước.
Rất nhiều trong số đó đã viết đơn tình nguyện thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm nay.
Động viên các thanh niên lên đường nhập ngũ và các công dân ưu tú được tuyển chọn thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ tin tưởng các tân binh sẽ có quá trình rèn luyện, phấn đấu để trưởng thành.
Phát huy trách nhiệm thế hệ trẻ tham gia bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc, khắc phục mọi khó khăn.
Chấp hành nghiêm pháp luật nhà nước, kỷ luật của quân đội nhân dân, công an nhân dân, các quy định của đơn vị, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Hòa chung không khí phấn khởi của Ngày hội Tòng quân trên cả nước, ngày hôm nay, Công an hai tỉnh Nghệ An và Quảng Bình đã tổ chức lễ giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2024.
Năm nay, trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Bình có 212 công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân, trong đó có 112 chiến sĩ mới được phân bổ về cho các đơn vị.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và Cục Cảnh sát Quản lý trại giam Bộ Công an và 100 chiến sĩ mới thuộc Công an tỉnh.
Trong số thanh niên thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân năm nay, có 15 đồng chí có trình độ đại học, 5 đồng chí có trình độ cao đẳng.
Đặc biệt có hai đồng chí là đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.
Dân tộc Mày, Khùa, Sách và Bru Vân Kiều.
Sau một thời gian thực hiện công tác xét tuyển chọn, Hội đồng tuyển chọn công dân phục vụ có thời hạn trong lực lượng công an nhân dân.
Công an tỉnh Nghệ An tuyển chọn được 302 công dân có đủ điều kiện về phẩm chất đạo đức, chính trị, sức khỏe, trình độ học vấn.
Và các quy định của lực lượng công an để nhập ngũ đảm bảo yêu cầu đặt ra.
Tại lễ giao nhận quân, các công dân nhận lệnh nhập ngũ đều mang trong mình ý chí trách nhiệm của tuổi trẻ, yên tâm tư tưởng.
Bày tỏ quyết tâm cao, phát huy truyền thống của lớp cha anh đi trước, ra sức rèn luyện, học tập, phấn đấu.
Cống hiến sức trẻ cho sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng là những quân nhân ưu tú.
Thưa quý vị, từ xa xưa, lễ hội truyền thống đã trở thành nhu cầu không thể thiếu trong đời sống của người Việt.
Việt Nam được mệnh danh là đất nước của những lễ hội, đặc biệt cứ đến mỗi dịp Tết đến xuân về.
Người dân khắp cả nước lại náo nức đi chảy hội.
Trải qua thời gian, truyền thống này vẫn tiếp tục được gìn giữ, phát triển.
Trở thành một phong tục đẹp dịp đầu xuân năm mới.
Tuy nhiên, nhắm vào chính yếu tố văn hóa này, các thế lực thù địch lại ra sức xuyên tạc.
Nhằm tác động hướng lái vào những người nhẹ dạ, thiếu hiểu biết.
Lấy văn hóa để xuyên tạc chính trị là một trong những thủ đoạn thâm độc của các đối tượng chống phá.
Chúng ta sẽ cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà trong tiểu mục nhận diện và đấu tranh ngay sau đây.
Kính chào quý vị khán giả.
Việt Nam có gần 9.000 lễ hội truyền thống.
Là một quốc gia văn minh lúa nước, các lễ hội truyền thống của Việt Nam diễn ra trên khắp các vùng miền.
Và sôi động nhất là vào mùa xuân sau Tết, khi nông nhàn và người dân có nhu cầu tâm linh cầu một năm mới tốt lành.
Trải qua bao đời, du xuân chảy hội gắn với nếp sống của người Việt, trở thành một nét đẹp của người Việt.
Mà ở đó, chúng ta được sống trong không gian của lễ hội, được đắm chìm trong chiều sâu văn hóa, chiều dày văn hiến của dân tộc.
Trải dài khắp giải đất hình chữ S, mỗi làng quê đều có những lễ hội độc đáo riêng gắn liền với truyền thống, tập tục, lịch sử của cư dân.
Các lễ hội truyền thống là những biểu hiện hết sức cụ thể của các giá trị văn hóa đất nước, bản sắc văn hóa của dân tộc đã được giữ gìn và phát huy qua hàng nghìn năm lịch sử.
Mọi người đi chảy hội xuân rất là đông vui, nhộn nhịp, những làn điệu quan họ rất chi là hay.
Cảm thấy rất là vui và phấn khởi vì quê hương mình vẫn giữ được những cái nét truyền thống từ xưa đến nay.
Mỗi lễ hội nó có một cái giá trị riêng, nó có một cái cổ tục riêng, một cái trò diễn riêng.
Và nếu như chúng ta giữ được các cái cổ tục, các cái trò diễn riêng đấy thì mặc dù là rất nhiều lễ hội như vậy nhưng mà nó có hạt nhân cốt lõi của từng lễ hội.
Và chính cái hạt nhân cốt lõi nó tạo ra cái sự khác biệt giữa lễ hội này với lễ hội khác.
Trong tâm thức của người Việt, lễ hội là nơi gắn kết cộng đồng, vừa thỏa mãn nhu cầu tâm linh, vừa gửi gắm những ước mong về một cuộc sống đủ đầy, viên mãn.
Nhiều lễ hội không chỉ là niềm tự hào của người dân bản địa mà còn nổi danh như một thương hiệu văn hóa du lịch, mang lại nguồn thu lớn cho địa phương.
Qua cái lễ hội thì để lưu truyền những cái giá trị truyền thống tốt đẹp, góp phần vào xây dựng nền văn hóa Việt Nam tiên tiến đậm đà bản sắc dân tộc.
Đó là một cái môi trường diễn xướng rồi thể hiện những thế giới quan, nhân sinh quan, vũ trụ quan của các cái cộng đồng dân tộc của chúng ta.
Và ở đó chứa đựng rất nhiều những cái giá trị quan trọng để cho chúng ta cảm thấy có một cái sự cộng mệnh, cộng cảm, cộng đồng khi chúng ta tham gia vào các lễ hội.
Khi người dân tham gia lễ hội là người ta nhớ về tổ tiên, nhớ về truyền thống của ông cha và học được rất nhiều những bài học nhân sinh của tổ tiên chúng ta có gửi gắm ở trong các cái thực hành văn hóa lễ hội.
Nhiều nghi thức xưa đã được phục dựng, mang theo những thông điệp, những ước mong của bao thế hệ trao truyền được gửi gắm thông qua các lễ hội.
Tuy nhiên, không từ bỏ âm mưu chống phá, các thế lực thù địch phản động vẫn chưa thôi chiêu trò suy diễn, bôi lem các lễ hội truyền thống, lấy văn hóa để xuyên tạc chính trị.
Đài Á Châu Tự Do RFA mới đây dẫn lại bài viết của Nguyễn Ngọc Già, đối tượng phản động tự xưng nhà phản biện xã hội, đã bị kết án tù vì tội tuyên truyền chống nhà nước Việt Nam.
Bàn về lễ tịch điền, nhưng đối tượng lại hướng ngay sang chuyện nhân sự cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam với những lời lẽ bằng đậm tính suy diễn vô căn cứ.
Vợ bỏ ngỏ câu hỏi về sự vắng mặt của Chủ tịch nước trong ngày hội xuống đồng lớn nhất đồng bằng Bắc Bộ và những băn khoăn xung quanh hình ảnh Thủ tướng thăm đồng ngày đầu năm.
Thực chất, chúng đang thô thiển đánh tráo khái niệm, rồi trơ trẽn xuyên tạc nhằm phá hoại về mặt chính trị.
Âm mưu đằng sau những cái luận điệu xuyên tạc trên internet, mạng xã hội.
Các đối tượng đó là nhằm xuyên tạc công tác tổ chức lễ hội, bôi nhọ danh dự, uy tín của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, từ đó để hướng sự chỉ trích, công kích của dư luận đối với Đảng, Nhà nước và các đồng chí lãnh đạo.
Tái hiện hình ảnh nhà vua xuống đồng kéo đường cày đầu tiên của năm mới là để động viên bà con tích cực tăng gia sản xuất, cầu mong một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Thế nhưng hơn chục năm nay, kể từ khi lễ tịch điền được phục dựng.
Nghi thức này luôn bị.
Các đối tượng bôi lem, suy diễn, cho rằng việc chúng ta tôn vinh nông nghiệp, tôn vinh con trâu cái cày là đi ngược với sự phát triển vận động của xã hội hiện đại.
Đây là những suy nghĩ vô cùng ấu trĩ.
Đấy là một cái sự đánh tráo khái niệm rất thô thiển.
Nền nông nghiệp Việt Nam bắt đầu từ con trâu như chúng ta biết.
Cho nên việc muốn trở lại, không có cổ thì làm sao có kim.
Nói lại truyền thống xưa để soi sáng cho ngày nay, đó cũng là một cái truyền thống, là một thứ đạo của người Việt Nam đó.
Những cái thông điệp ở trong quá khứ ấy, thì chúng ta cần phải đặt những cái thông điệp đó ở trong những cái điều kiện và hoàn cảnh của quá khứ.
Chúng ta không nên lấy con mắt của người đương đại, lấy con mắt của người ngoài cuộc để đánh giá những hiện tượng của lịch sử và của người trong cuộc.
Ngoài ra cũng phải thẳng thắn thừa nhận một số lễ hội vẫn còn những hạt sạn trong khâu tổ chức.
Về thương mại hóa lễ hội, chen lấn sô đẩy, biến tướng, mê tín dị đoan.
Hay một số nghi thức lạc hậu không còn phù hợp với xã hội hiện nay.
Các đối tượng thường thêm thắt, bóp méo, đánh đồng những hiện tượng này.
Coi đó là bản chất để thêm một lần nữa xuyên tạc về công tác bảo tồn văn hóa của chúng ta.
Thứ nhất là nó gắn với lại bản chất của lễ hội là một cái cuộc vui đông người.
Nên là chúng ta vẫn nói là nhạt xem bơi, tả tơi xem hội chẳng hạn.
Thứ hai nữa thì các cái biến tướng ấy, nó ở trong một số những cái lễ hội.
Cụ thể thôi, chứ không phải là tất cả phổ biến ở rất nhiều các cái lễ hội khác nhau.
Các thế lực thù địch sẽ lợi dụng cái việc những sơ suất, những hạt sạn.
Những sơ suất nào đó của một ban tổ chức lễ hội tại một lễ hội cụ thể nào đó.
Và thổi phồng lên thành một nhược điểm lớn.
Và bắt đầu xuyên tạc, bịa đặt, gán ghép những ý nghĩa chính trị nào đó.
Để nói xấu chế độ.
Ta. Thì đây là điều mà nhân dân phải hết sức cảnh giác.
Lấy văn hóa làm cái cớ để xuyên tạc chính trị.
Bỉ bôi đường lối chủ trương của Đảng.
Bôi đen bức tranh thượng tầng kiến trúc của đất nước là thái độ ti tiện, phản văn hóa.
Phản bác lại những lập luận đó không gì khác.
Chính là việc chúng ta phải bảo tồn và tôn vinh các lễ hội truyền thống.
Bởi văn hóa còn thì dân tộc còn.
Nhận thức rõ đâu là giá trị tinh hoa của lễ hội để phát huy.
Và đâu là những tồn tại bất cập để điều chỉnh?
Đó là cách chúng ta tôn trọng lịch sử, tôn trọng văn hóa dân tộc.
Trong quá trình tổ chức lễ hội thì chúng ta cần phải nhận thức rõ.
Những tinh hoa giá trị của một lễ hội cụ thể nào đó.
Và chúng ta phải giữ gìn những tinh hoa đó.
Và phải rất thận trọng khi bổ sung thêm những chi tiết mới.
Những tình tiết mới trong kịch bản tổ chức lễ hội.
Tổ chức lễ hội sao cho phù hợp nhất, tiết kiệm, an toàn, lành mạnh.
Ngành văn hóa trong nhiều năm qua đã có nhiều văn bản.
Gần nhất, chúng ta có Nghị định 110 về việc quản lý và tổ chức lễ hội trên lãnh thổ Việt Nam.
Những hình ảnh chưa đẹp trong các lễ hội của vài năm trước đã không còn.
Thay vào đó là niềm vui của người đi chơi hội, văn minh, an toàn và trọn vẹn ý nghĩa của ngày xuân.
4-5 năm về đây thì tôi thấy là đến đền Trần này thì cũng có còn cái sự chen lấn nhau nữa.
Đường thông thoáng.
Đi vào là.
Rất là thuận lợi.
Ngoài những cái mà lễ hội thường xuyên như trong kế hoạch đã xây dựng thì có cái điểm mới hơn là.
Năm nay là cái bộ tiêu chí về văn hóa lễ hội môi trường trong lễ hội.
Và cũng đã được coi như là.
Quảng bá và xây dựng mà đã được niêm yết ở các nơi.
Từ cái khâu mà đón tiếp ở ngoài cổng lễ đến khâu mà dẫn du khách đến những cái điểm gửi xe.
Rồi dọc đường đi là chúng tôi không hề bị làm phiền bởi bất cứ một cái.
Những người ăn xin hoặc những người bán hàng rong.
Mà cái không khí rất là trang nghiêm và rất là lịch sự văn minh.
Không có chèo kéo mời khách mua vé nữa mà là ban tổ chức bán vé luôn.
Tôi rất là cảm giác rất an toàn.
Chúng ta gìn giữ những giá trị tốt đẹp trong lễ hội truyền thống.
Để từ đó trở thành không chỉ là sức mạnh nội sinh của dân tộc.
Mà còn giúp chúng ta gìn giữ những cái giá trị, tạo ra một cái niềm tin đối với lại sự phát triển văn hóa của đất nước.
Và lan tỏa sang cái sự phát triển kinh tế xã hội.
Hình thành nên các cái hình ảnh đẹp.
Những cái thông điệp tuyệt vời.
Từ các cái lễ hội này ở các cái địa phương khác nhau.
Nếu như chúng ta biết cách khai thác.
Thì bản thân các lễ hội nó trở thành các cái nguồn tài nguyên văn hóa.
Trở thành các cái nguồn vốn xã hội.
Vốn văn hóa.
Để chúng ta có thể phát huy để mà thu hút.
Cộng đồng thu hút về khách du lịch đến để mà phát triển kinh tế xã hội.
Bữa ấy mưa xuân phơi phới bay.
Hoa xoan lớp lớp rụng vơi đầy.
Hội chèo làng Đặng đi ngang ngõ.
Mẹ bảo thôn Đoài hát tối nay.
Trong tâm thức của người Việt.
Những ngày hội xuân bao giờ cũng là những ngày háo hức tươi vui nhất.
Phát huy giá trị của các lễ hội.
Nói rộng ra là câu chuyện của chấn hưng văn hóa.
Giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc.
Văn hóa còn.
Thì.
Dân tộc còn.
Chiều nay tại Hà Nội, Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an tổ chức lễ kỷ niệm 69 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2024.
Tại lễ kỷ niệm, đại diện lãnh đạo Bệnh viện 19 tháng 8 đã trang trọng đọc thư của Chủ tịch nước Hồ Chí Minh.
Gửi lực lượng cán bộ y tế Việt Nam vào ngày 27 tháng 2 năm 1955 và diễn văn chào mừng kỷ niệm 69 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Trong diễn văn nhấn mạnh, tiếp nối truyền thống vẻ vang của các thế hệ cán bộ, nhân viên y tế Bệnh viện 19 tháng 8.
Trong những năm vừa qua, bệnh viện đã ra sức tăng cường nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, tăng thu dung điều trị bệnh nhân, đổi mới phong cách phục vụ, thái độ giao tiếp ứng xử, thực hiện quyết liệt công tác cải cách hành chính, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong khám và điều trị bệnh nhân.
Bệnh viện đã nhận được rất nhiều thư khen, thư cảm ơn của bệnh nhân và người thân.
Cũng tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Y tế, Giám đốc Bệnh viện 19 tháng 8 đã trao tặng kỷ niệm chương vì sức khỏe nhân dân cho các bác sĩ có nhiều đóng góp cho sự phát triển của bệnh viện.
Cũng trong chiều nay, đoàn đại diện lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương đã đến chúc mừng và biểu dương Bệnh viện 19 tháng 8 với những nỗ lực đổi mới trong suốt những năm qua trong công tác chăm sóc điều trị cho cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân.
Đồng thời mong muốn Bệnh viện 19 tháng 8 ngày càng phát triển và ứng dụng nhiều kỹ thuật mới.
Chuyên môn sâu vào công tác chăm sóc sức khỏe và khám điều trị cho bệnh nhân.